Tiếp tục chương trình chuyến thăm và làm việc tại Liên bang Nga.
Ngày 23 tháng 9 tại thủ đô Moscow, đồng chí Võ Văn Thưởng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Đã có cuộc làm việc với lãnh đạo Đảng nước Nga Thống nhất cầm quyền.
Đảng Cộng sản Liên bang Nga và Bộ Ngoại giao Liên bang Nga.
Tại các cuộc làm việc, hai bên đã trao đổi về tình hình mỗi đảng, mỗi nước.
Ghi nhận kết quả nhiều hoạt động diễn ra trong năm chéo 2019.
Năm Nga tại Việt Nam và năm Việt Nam tại Nga.
Đồng chí Võ Văn Thưởng đã thông báo cho phía Nga về những diễn biến phức tạp trên Biển Đông hiện nay.
Khẳng định lập trường nhất quán của Việt Nam là giải quyết các tranh chấp bằng biện pháp hòa bình.
Trên cơ sở luật pháp quốc tế.
Tại cuộc gặp Chủ tịch Đảng Cộng sản Liên bang Nga Gennady Zyuganov.
Đồng chí Võ Văn Thưởng đánh giá cao quan hệ hợp tác giữa hai đảng thời gian qua.
Và đề nghị năm 2020, hai đảng cần tăng cường phối hợp hoạt động trong lĩnh vực tư tưởng.
Văn hóa nhằm kỷ niệm 150 năm ngày sinh Vladimir Ilyich Lenin và 130 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trước đó, đồng chí Võ Văn Thưởng cùng đoàn đại biểu Đảng ta đã đến đặt vòng hoa tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh ở thủ đô Moscow.